Thưa quý vị và các bạn, đến Hải Lệ, một miền quê thuộc địa phận thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Lượn quanh dòng chảy êm đềm của con sông Thạch Hãn, không thể không nghe một điệu hò man mác, mộc mạc mà thông minh, đằm thắm và sâu sắc.
Hò Như Lệ là di sản văn hóa quý báu mà bao nhiêu thế hệ người con của mảnh đất giàu truyền thống cách mạng này đã sáng tạo, tích lũy và chắt chiu gìn giữ.
Trong chuyên mục Trang địa phương phát trên sóng truyền hình nhân dân hôm nay, kính mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi về thăm miền quê này và thưởng thức điệu hò Như Lệ độc đáo.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhớ thương thương.
Quê hương ơi man mác dòng hò.
Bài hát Dòng họ thương nhớ của nhạc sĩ Lê Anh đã lay động tâm hồn tôi và có lẽ cũng gợi lại bao nỗi niềm khắc khoải cho những ai dằng dặc xa quê.
Cứ mỗi lần nghe giọng hát ấy, vẫn những lời quen thuộc ấy, nhưng sao lòng tôi cứ nôn nao, thẫn thờ nghĩ về một miền quê sông nước hay một vùng đất lắng sâu bao kỷ niệm vui buồn, nhớ nhớ, thương thương, không thể nguôi ngoai.
Trong ký ức.
Khi nghe tâm sự của nhạc sĩ Lê Anh, tôi mới vỡ lẽ. Từ dòng họ Như Lệ của xã Hải Lệ, bây giờ thuộc địa phận thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, đã tạo cảm xúc cho tác giả có được một nhạc phẩm trữ tình mang nét đẹp của mạch nguồn xứ sở.

Dòng họ thương nhớ ấy đã đưa tôi về với miền quê Hải Lệ để được nghe giọng hò Như Lệ của những bậc cao niên, để hiểu thêm sự quyến rũ của dòng họ riêng có được sinh ra trên mảnh đất này.
Xã Hải Lệ nằm dọc theo bờ nam sông Thạch Hãn. Rồi đêm dậy thì núi Cư dân ở đây thừa hưởng phù sa màu mỡ của dòng sông đã tạo nên những biển ngô xanh mướt, soi bóng xuống dòng xanh tha thướt, lững lờ ôm cả trời mây, núi vắng chiến khu. làm cho dáng vẻ của vùng quê đẹp như cô gái tuổi dậy thì.
Hải Lệ là vùng quê vừa có sự sôi động, ồn ả của thị xã Quảng Trị ở phía đông, vừa có nét trầm tư của miền gò đồi, sơn cước, giáp với xã Ba Lòng của huyện miền núi Đắk Rông ở phía tây.
Hải Lệ có 5 thôn: Tích Tường, Như Lệ, Phước Môn, Tân Lệ, Tân Mỹ.
Thôn Như Lệ nằm ở trung tâm xã.
Ở giữa xã lại có một con hói chạy từ phía bắc sang phía nam, tạo ra khoảng cách giữa hai làng Tích Tường và Như Lệ.
Vì thế, từ xa xưa đã có câu ca.
Tích tường như lệ bao xa, cách nhau con hỏi chia ra hai làng.
Xã Hải Lệ tự hào quê hương mình có thôn Như Lệ, sinh ra một điệu hò không giống nơi nào khác.
Nhiều nhạc sĩ, nhà nghiên cứu âm nhạc cũng chưa gọi thành tên, nhưng vẫn cứ thừa nhận và đặt tên nó là điệu hò Như Lệ.
Bởi vì chúng ta biết cái làng Như Lệ á, nó ở cạnh những dòng sông, mà trong quá trình di chuyển trên những dòng sông thì có những cái đồn của Pháp.
Nó làm cái căn cứ thì người ta chèo thuyền trên sông hoặc là người ta làm trên cái cánh đồng.
Và cạnh những cái đồn bốt của Pháp thì họ thông qua cái lao động sản xuất.
Họ đưa ra những cái điệu hò.
Ơi cờ treo đồn giặc, anh đứng nghiêm chào, nếu anh không mắc mưu.
Thì của ơi không mắc mưu của hắn thì hắn lấy người đâu ơi. Và họ rửa để.
Cố ý để cho là những cái người ở trong đồn nó nghe được, những người lính của mình, của người Việt mình mà ở trong đồn mà nghe được thì là giác ngộ và tìm trở về với con đường chính nghĩa, con đường về cách mạng. Cho nên cái hò này nó ra đời chủ yếu trong giai đoạn chống Pháp.
Đến mảnh đất này, tìm hỏi những bậc cao niên về nguồn gốc dòng họ ở đây có từ bao giờ thì ai cũng chịu.
Vì khi họ lớn lên đã nghe các thế hệ đi trước cứ hò hát như vậy rồi, và không thể tìm được người đầu tiên soạn ra điệu hò. Tất cả đã đi vào lòng người và lưu truyền trong dân gian.
đến mảnh đất này tìm hỏi những bậc cao niên về nguồn gốc dòng hò ở đây có từ bao giờ thì ai cũng chịu
Có công sưu tầm dòng họ Như Lệ chắc sẽ thấy rất rõ mỗi bước thăng trầm của xứ sở này qua từng mốc thời gian.

Người chị cả Ngô Thị Gái, nghệ nhân thuộc lớp đầu tiên họ Như Lệ, cũng đã anh dũng hy sinh trong kháng chiến.
Những câu hò trở thành niềm an ủi, giúp mẹ vượt qua sóng gió cuộc đời.
Mấy mươi năm đã qua, ở cái tuổi xế chiều ấy, vậy mà giọng hò của mẹ Huế, mẹ Thời vẫn mượt mà, ngọt ngào, thanh trong lắm.

Từ dòng họ thương nhớ của nhạc sĩ Lê Anh, tôi về với dòng họ Như Lệ.
Lần đầu tiên tôi đến với mảnh đất này.
Cái dòng hò nhớ nhớ thương thương ấy quyện chặt hồn tôi.
Và những biển ngô xanh ngăn ngắt bên dòng sông Thạch Hãn mang lời của gió thì thầm như níu giữ bước chân người.
Vang vọng mãi trong lòng tôi dòng hò từ vùng quê thương nhớ. Nhớ về.